Ngày hôm nay 29 tháng 10, khối không khí lạnh sẽ ảnh hưởng đến các tỉnh thành ở Bắc Bộ và sau đó thì ảnh hưởng đến Bắc Trung Bộ.
Ngày mai ngày 30 tháng 10, không khí lạnh sẽ tăng cường mạnh hơn và ảnh hưởng đến các tỉnh ven biển Trung và Nam Trung Bộ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, gió đông bắc trong đất liền mạnh cấp 2, cấp 3, vùng ven biển cấp 3, cấp 4.
Đêm nay, ở các tỉnh Bắc Bộ, trời trở lạnh, vùng núi trở rét.
Từ đêm mai ngày 30 tháng 10, trời rét vào đêm và sáng sớm, với nhiệt độ thấp nhất từ 16 đến 19 độ C, ở vùng núi từ 12 đến 15 độ C.
Vùng núi cao có nơi dưới 10 độ C, ngày trời nắng với nhiệt độ cao nhất từ 24 đến 27 độ C.
Khu vực Hà Nội, đêm nay trời trở lạnh với nhiệt độ thấp nhất từ 19 đến 22 độ C.
Từ đêm mai ngày 30 tháng 10, trời rét vào đêm và sáng sớm, với nhiệt độ thấp nhất từ 16 đến 19 độ C.
Ngày trời nắng với nhiệt độ cao nhất từ 24.
đến 27 độ C.